Thưa quý vị, sau hơn 10 ngày nhập ngũ, tân binh cảnh sát cơ động trên cả nước đã bước vào quãng thời gian huấn luyện gian khổ để trở thành những chiến binh thép.
Ngay từ những ngày đầu, hoạt động huấn luyện đã diễn ra khẩn trương sôi nổi nhằm đào tạo một thế hệ chiến sĩ ưu tú.
Đóng góp vào công cuộc xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Mời quý vị cùng theo dõi những buổi huấn luyện đầu tiên tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động Thủ đô trong phóng sự ngay sau đây.
Sau buổi khai giảng, hoạt động huấn luyện tại Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô ngay lập tức được triển khai nhằm hoàn thành tốt chương trình đào tạo tân binh.
Gần 500 tân binh cảnh sát cơ động tham gia nghĩa vụ công an nhân dân của 12 tỉnh phía Bắc đang bước vào những bài huấn luyện đầu tiên.
Các chiến sĩ được tuyển và đào tạo tại Trung tâm Cảnh sát cơ động Thủ đô năm nay cao hơn cả về số lượng và chất lượng.
Trong đó có rất nhiều chiến sĩ đã tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng ngoài ngành công an nhân dân. Bước vào đấy, đơn vị cảnh sát cơ động, đấy là đơn vị chiến đấu tập trung nên không tránh khỏi những bỡ ngỡ ban đầu. Vì vậy,

Để chỉ bảo giúp đỡ trong mọi công việc. Dù khó khăn, gian khổ, thế nhưng sau 3 tháng huấn luyện khắc nghiệt, những tân binh vừa rời ghế nhà trường sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản về quân sự, võ thuật, kỹ chiến thuật.
Đồng thời, họ phải sử dụng thành thạo các loại vũ khí trang bị của lực lượng cảnh sát cơ động, cũng như thuần thục các kỹ năng chống gây rối, bạo loạn, khủng bố, bảo vệ mục tiêu, sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.